Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ giao Văn phòng Chính phủ chủ trì, phối hợp với các bộ cơ quan liên quan xây dựng hệ thống e-cabinet.
Ngày 27 tháng 2 năm 2019, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ phê duyệt đề án xây dựng hệ thống thông tin phục vụ họp và xử lý công việc của Chính phủ.
Với mục tiêu đổi mới phương thức làm việc của chính phủ trên cơ sở ứng dụng các thành tiệu mới về công nghệ tiên tiến của thế giới, hướng tới chính phủ không giấy tờ.
Sau hơn 3 tháng tích cực chuẩn bị.
Văn phòng Chính phủ cùng các bộ, ngành, cơ quan và hai tập đoàn VNPT và Viettel đã xây dựng và hoàn thiện hệ thống e-cabinet.
E-Cabinet sẽ hỗ trợ đắc lực cho các phiên họp chính phủ với đầy đủ các chức năng như cập nhật, quản lý, lưu trữ hồ sơ, tài liệu phiên họp, quản lý phiên họp.
Từ thành phần, nội dung chương trình, phát biểu, thảo luận, tham gia ý kiến, chỉnh sửa dự thảo văn bản, biểu quyết điện tử, có xác thực chữ ký số của các thành viên chính phủ.
Thành viên chính phủ vắng mặt tại phiên họp có thể tham gia ý kiến và biểu quyết thông qua thiết bị di động.
E-Cabinet cũng bao gồm chức năng hỗ trợ xử lý công việc của chính phủ, quản lý việc gửi phiếu lấy ý kiến thành viên chính phủ, nhắn tin điện thoại SMS, gửi email thông báo đến các thành viên chính phủ.
Các thành phần dự họp chính phủ tự động cảnh báo, nhắc quá hạn cho thành viên chính phủ và bộ phận tham mưu, giúp việc khi có nội dung quá hạn cho ý kiến.
Hệ thống e-cabinet.
Có tính bảo đảm an toàn thông tin, bảo mật cao, sử dụng các mã hóa của Ban Cơ yếu Chính phủ trong lưu trữ, truyền dữ liệu.
Mục tiêu cụ thể của eCabinet phấn đấu đến hết năm 2019 giảm 30% thời gian họp so với trung bình các năm trước, giảm tối đa việc sử dụng văn bản giấy trong các phiên họp chính phủ.
Hết năm 2019, đạt mục tiêu họp chính phủ không giấy tờ, sử dụng 100% văn bản điện tử trong các phiên họp chính phủ, trừ văn bản có độ.

Trong 2 năm trở lại đây, Google đã hợp tác tích cực với Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam trong việc ngăn chặn, gỡ bỏ những video clip xấu độc trên YouTube.
Tuy nhiên, trước tình trạng các clip xấu độc được đăng tải rất nhiều và có chiều hướng gia tăng, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức buổi họp mặt chấn chỉnh hoạt động quảng cáo trên các nền tảng xuyên biên giới diễn ra vào ngày 25 tháng 6 tại Hà Nội.
Qua quá trình theo dõi, rà soát, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử nhận thấy các sai phạm này đến từ nhiều.
Chủ thể. Không chỉ YouTube, Google mà từ các đại lý quảng cáo của Google tại Việt Nam, người mua quảng cáo, những nhà sáng tạo trên YouTube và các công ty mạng lưới đa kênh.
Đây là hành vi vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật về quảng cáo, là nguy cơ đáng lo ngại, gây ảnh hưởng đến sự an toàn uy tín của các thương hiệu doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Cục Phát thanh và Truyền hình, tính đến ngày 25 tháng 6, Cục phát hiện có khoảng 100 nhãn hàng trong nước vi phạm quảng cáo trong các clip thông tin xấu độc.
Ngay khi có yêu cầu từ Bộ, các doanh nghiệp, nhãn hàng, đại lý quảng cáo đã thể hiện tinh thần sẵn sàng hợp tác trong việc yêu cầu Google và YouTube ngăn chặn tình trạng này.
Trong thời gian tới, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Google, YouTube trong việc phối hợp ngăn chặn gỡ bỏ với các clip, kênh vi phạm.
Đặc biệt, Bộ sẽ phối hợp với các công ty công nghệ tạo ra công cụ để sàng lọc nội dung xấu độc, đồng thời sẵn sàng hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp để phát huy tối đa tiềm lực doanh nghiệp Việt Nam.
Ngày 26 tháng 6, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel đã chính thức ra mắt thành viên thứ 8 của tập đoàn là Tổng công ty Dịch vụ số Viettel.
Sự ra đời của Tổng công ty Dịch vụ số Viettel nhằm tạo nền móng cho quá trình chuyển dịch số, thực hiện chiến lược phát triển của Viettel trong giai đoạn mới, kiến tạo xã hội số.
Với mục tiêu khởi nguồn cuộc sống số, một cuộc sống mới, an toàn, đơn giản cho tất cả mọi người, Tổng công ty Dịch vụ số Viettel được xác định là một công ty công nghệ tập trung trong 3 lĩnh vực chính.
Tài chính số, Viettel Pay, Mobile Money, lĩnh vực dịch vụ dữ liệu tập trung các lĩnh vực tín dụng.
Bảo hiểm, quảng cáo, lĩnh vực thương mại điện tử.
Đặc biệt, phương thức Mobile Money sử dụng tài khoản viễn thông để thanh toán hàng hóa, dịch vụ có giá trị thấp sẽ phá bỏ mọi khoảng cách công nghệ.
Ngay cả người dân khu vực nông thôn, vùng sâu vùng xa vốn có ít điều kiện tiếp cận với các dịch vụ tài chính truyền thống cũng sẽ tiếp cận được với các dịch vụ tài chính số.
Thưa quý vị, kể từ tháng 3 năm
Các bệnh viện tuyến tỉnh, thành phố và bệnh viện trung ương đã tiến hành triển khai hệ thống hồ sơ bệnh án điện tử cho bệnh nhân.
Theo thông tư 46/2018 tt-BIT của Bộ Y tế.
Không chỉ giảm bớt thủ tục hành chính phiền hà cho người bệnh, tiết kiệm được chi phí mà bệnh án điện tử còn góp phần vào việc triển khai theo dõi sức khỏe suốt đời cho người dân.
Tuy nhiên, qua quá trình tiến hành triển khai thực tế tại bệnh viện.
Thì vẫn còn rất nhiều khó khăn, đặc biệt là vấn đề kinh phí để triển khai bệnh án điện tử.
Thì mỗi bệnh viện phải đầu tư ban đầu là khoảng 20 tỷ đồng, chưa tính chi phí thuê bảo mật thông tin thêm hồ sơ, chữ ký điện tử của các bác sĩ.
Hiện nay còn rất nhiều bệnh viện còn đang trong quá trình chuẩn bị.
Do còn nhiều khó khăn về cơ sở hạ tầng và sự thiếu đồng bộ trong hệ thống phần mềm quản lý.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu về vấn đề này. Ứng dụng công nghệ thông tin vào khám chữa bệnh đã được ngành y tế thực hiện ở nhiều lĩnh vực và bệnh án điện tử đã được triển khai khá thành công ở nhiều bệnh viện trên toàn quốc. Thực tế, ứng dụng và phát triển y tế thông minh góp phần hiện đại hóa các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân. Việc ứng dụng.
Bệnh án điện tử là phiên bản số của hồ sơ bệnh án, được ghi chép, hiển thị và lưu trữ bằng phương tiện điện tử.
Có cơ sở pháp lý và chức năng tương đương bệnh án giấy quy định tại Luật khám bệnh, chữa bệnh.
Đây là phiên bản số của hồ sơ sức khỏe giấy do Bộ Y tế quy định, được ghi chép, hiển thị và lưu trữ bằng phương tiện điện tử.
Hoạt động này sẽ góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, giảm quá tải cho cơ sở y tế tuyến trên.
Về lâu dài, bệnh án điện tử sẽ là kho dữ liệu thông tin sức khỏe cá nhân trong suốt cuộc đời mỗi người. Sẽ giảm bớt đi cái sử dụng giấy tờ mà chủ yếu là bệnh án điện tử, theo dõi người bệnh ở trên mạng, và người ta có thể chuyển bệnh nhân từ vùng này sang vùng nọ mà không cần phải mang hồ sơ giấy tờ, người ta chỉ vào mã code của người bệnh là người ta đã biết được.
Bệnh nhân này được theo dõi như thế nào, chẩn đoán bệnh ra sao, quá trình điều trị thế nào và hiện nay kết quả ra làm sao là chúng ta hoàn toàn có thể biết được, cập nhật sớm, nhanh được. Bệnh án điện tử khi được triển khai sẽ từng bước tuân thủ được các quy định, quy trình và phác đồ điều trị.
Không còn sai sót trong việc thống kê sai số lượng thuốc, vật tư y tế tiêu hao, xét nghiệm.
Sao chép sai chỉ định, không phù hợp về chỉ định, không phù hợp về thời gian.
Điều này không những mang đến nhiều lợi ích cho bệnh nhân bởi họ sẽ tránh được việc thất thoát.
Hồ sơ giấy tờ bệnh án mà các bác sĩ dù ở bất cứ cơ.
Sở y tế nào đều có thể theo dõi được quá trình của người bệnh để có những phương pháp khám chữa bệnh phù hợp nhất.
Em thấy cái đấy nó cũng rất là hiệu quả, tại vì là khi mà sử dụng cái sổ sách này.
Chữ của bác sĩ xấu là một thứ mình không dịch, không đọc được.
Thứ hai là mình đi lấy thuốc ấy, đôi khi là nó cũng nhầm lẫn tại vì là người kê thuốc ấy.
Người ta sẽ không đọc được chính xác cái thuốc mà cái tên, cái chữ mà bác sĩ ghi ở trong đấy.
Đây là những hình ảnh tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Hiện cơ sở vật chất hạ.
Tầng trang thiết bị y tế và con người ở đây đã hoàn toàn có thể đáp ứng được việc vận hành bệnh án điện tử.
Hiện tại mạng nội bộ của bệnh viện đã liên thông giữa các khoa phòng.
Giúp cho ban giám đốc và các trưởng phó ban quản lý chặt chẽ được các hoạt động của bệnh viện.
Bệnh viện cũng có thể kiểm tra chéo giữa các khoa phòng và liên kết với các bệnh viện trong và ngoài nước.
Để chuẩn đoán bệnh và hội trần khám chữa bệnh trực tuyến.
Đối với những hệ thống chuyên môn.
Đặc biệt là ví dụ như phòng khám của chúng tôi đã liên kết với cả khoa chẩn đoán hình ảnh cũng giống như gây mê hồi sức.
Tất cả những thông tin của bệnh nhân, đặc biệt là cái kết quả của cái chẩn đoán hình ảnh như siêu âm, X quang, CT.
Đặc biệt trong cấp cứu là chúng tôi bây giờ là bắt đầu là có thể xem bất kỳ lúc nào khi mà người bệnh nhân vừa chụp xong.
Chứ không phải đợi phải từ 30 phút cho đến khoảng độ 1 tiếng nữa.
Và vì vậy là cái tiếp cận và cái giải quyết bệnh nhân nó cũng nhanh hơn rất nhiều. Vì thế.
Đặc biệt trong cấp cứu thì nó cực kỳ ý nghĩa luôn.
Khác với bệnh viện.
Việt Đức, Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội.
Đã ứng dụng bệnh án điện tử từ nhiều năm nay và đem lại nhiều hiệu quả rõ nét trong công tác khám chữa bệnh.
Tiết kiệm đáng kể thủ tục, thời gian của người bệnh cũng như y bác sĩ.
Mỗi bệnh nhân là đều có áp dụng công nghệ thông tin ngay từ lúc mà bắt đầu vào bệnh viện.
Khi mà chúng ta đến, chúng ta chỉ cần mỗi cái mã đấy thôi.
Chúng tôi quản lý trên cái phần mềm.
Ví dụ như phần mềm quản lý thông tin người bệnh thì là phần HIS.
Thứ hai là cái phần list, tức là phần xét nghiệm.
Thì chúng tôi bây giờ chúng tôi đã kết nối được với nhau để trả kết quả cho bệnh nhân tại bàn bác sĩ.
Không cần phải cầm cái tờ giấy kết quả này, không cần phải cầm cái phim này.
Chúng tôi sẽ là tiết kiệm được rất nhiều tiền về vấn đề phim ảnh.
Bởi vì mỗi một năm cái tiền phim có thể đến hàng tỷ đồng.
Có thể thấy rất rõ những lợi ích của bệnh án điện tử.
Tuy nhiên, để tiến hành triển khai thực tế tại các bệnh viện thì vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là vấn đề kinh phí.
Để triển khai bệnh án điện tử thì mỗi bệnh viện phải đầu tư ban đầu là khoảng 20 tỷ đồng.
Chưa tính chi phí thuê bảo mật thông tin, thêm hồ sơ, chữ ký điện tử của các bác sĩ.
Một người bệnh vào thì chúng tôi vẫn sử dụng bệnh án giấy để ghi nhận lại các thông tin, đưa ra các chẩn đoán, ghi nhận.
Đồng thời các thông tin đấy cũng có lưu trữ trên cái phần mềm của bệnh viện.
Và việc sử dụng bệnh án giấy thì nó cũng có những cái bất tiện hơn bệnh án điện tử.
Là vì nó cũng phải có những cái kho để dự trữ.
Mà một ngày bệnh viện Việt Đức khám khoảng độ hơn 1.000 trường hợp.
Chúng ta biết là với hơn 1.000 bệnh án đấy lưu trữ lại thì nó cũng đòi hỏi.
Cái số người tham gia làm cái việc đấy cũng sẽ rất lớn.
Cái thuận lợi của bệnh án điện tử nó mang lại rất nhiều lợi ích.
Nhưng nó cũng đòi hỏi rất nhiều những yếu tố.
Chẳng hạn như là phải có những cái đầu tư về kinh phí, đầu tư về con người và cái vận hành của nó.
Và nếu mà tôi tin rằng nếu mà chúng ta vận hành tốt.
Những bệnh án điện tử và ứng dụng công nghệ thông tin tốt.
Thì cái tính chuyên môn, chuyên nghiệp hóa cao trong ngành y tế.
Cũng như là những cái điều khác nó sẽ rất thuận lợi cho người thầy thuốc.
Cũng như người bệnh nhân khi đến khám chữa bệnh tại một cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, khi triển khai bệnh án điện tử.
Các bệnh viện cũng sẽ phải đối mặt với nhiều vấn đề.
Như việc lưu hồ sơ bệnh án phải bảo đảm hệ số an toàn ra sao.
Nếu hệ thống mạng bị mất hay hỏng dữ liệu thì phải xử lý như thế nào? Bảo đảm bí mật thông tin cho bệnh nhân ra sao? Hiện mỗi cơ sở y tế vẫn đang dùng các phần mềm khác nhau, dẫn đến việc chưa có.
Đồng bộ, tương thích tại một số thời điểm.
Một số hạng mục gây khó khăn trong việc chuyển dữ liệu, liên thông dữ liệu của các cơ sở y tế.
Chúng ta đang ở giai đoạn đầu.
Chúng ta chưa có một cái sự kết nối tổng thể về tầm quốc gia.
Và đó mỗi một cái bệnh viện tại Hà Nội.
Cũng như mỗi một bệnh viện ở trên cả nước.
Đều sử dụng một cái phần mềm khác nhau.
Cũng như là họ sử dụng các cái sự kết nối khác nhau.
Và do đó nó chưa có một cái theo cái chuẩn.
Và do đó hiện tại thì với các thông tư Bộ Y tế mới nhất hiện tại thì là đang tạo.
Ra được một cái chuẩn chung.
Để từ đó có thể kết nối cơ sở dữ liệu của bệnh nhân với cái hệ thống của bảo hiểm xã hội.
Để từ đó mang lại cái hiệu quả lợi ích cho bệnh nhân.
Cũng như là trong cái thanh toán miễn phí.
Đồng thời làm sao mà tạo ra một cái chuẩn chung trên toàn nước.
Có thể thấy các cơ sở y tế đã rất tích cực chuẩn bị cơ sở hạ tầng, trang thiết bị và con người.
Cho việc triển khai bệnh án điện tử theo thông tư 46/2018 tt-bit.
Tuy nhiên, việc triển khai bệnh án điện tử nhằm tạo ra một đột phá lớn trong ngành y tế.
Vẫn cần phải có lộ trình dài hơi để có thể thực hiện.
Triển khai cái bệnh án điện tử ấy thì chúng tôi cũng đã làm rồi.
Và chúng tôi cũng đã thử làm rồi.
Nhưng có lẽ là cái phần mềm nó chưa đáp ứng để chúng tôi hoàn thiện trong cái việc đấy.
Và cái ứng dụng công nghệ thông tin bây giờ bệnh viện Việt Đức thì cũng đáp ứng khoảng độ 60 đến 70% những cái chuyện đấy.
Còn riêng cái bệnh án điện tử hoàn thiện thì có lẽ là cuối năm thì chúng tôi sẽ đưa vào để sử dụng.
Thực ra cái bệnh án điện tử ấy thì chúng tôi sẵn sàng bất kỳ lúc nào.
Cái đây nó lại vừa phụ thuộc vào bên phòng, nói thật sự là bên phòng công nghệ thông tin.
Khi nào phòng Công nghệ thông tin cho chúng tôi một cái phần mềm.
Để ví dụ nhập liệu vào tên, tuổi, địa chỉ, giới rồi chẩn đoán vân vân vân vân và sau đó lưu và xếp vào.
Thì có lúc nào thì chúng tôi sẵn sàng chúng tôi làm lúc đấy.
Vì tất cả thì chúng tôi cũng đã được đào tạo và được tập huấn để chờ rồi.
Hiện nay, một trong những yếu tố quan trọng để triển khai bệnh án điện tử.
Là chữ ký điện tử của bác sĩ.
Tuy nhiên hiện nay về mặt pháp lý, chữ ký điện tử của các bác sĩ vẫn chưa được công nhận.
Mà chỉ căn cứ vào chữ ký trên giấy của bác sĩ điều trị.
Kéo theo đó là những thay đổi về quy trình khám chữa bệnh, hồ sơ hành chính, thanh toán bảo hiểm.
Quá trình điều trị, kê đơn của y bác sĩ để mỗi bệnh nhân khi đến khám và điều trị.
Sẽ có các mã số định danh ID để quản lý suốt đời.
Theo Bộ Y tế, để thực hiện được một khối lượng công việc khổng lồ trên.
Vẫn cần có thời gian và lộ trình thì mới thực hiện được.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.